Theo thống kê hiện nay ở Việt Nam cứ 500 trẻ em được sinh ra, trung bình có một trẻ bị hở môi, hàm ếch và dị tật hàm mặt, đồng nghĩa phải mất đi biết bao nụ cười.
Chương trình chạy bộ từ thiện gây quỹ mổ hàm ếch là chương trình rất ý nghĩa và nhân văn, giúp cho những em có hoàn cảnh khó khăn và mắc phải khiếm khuyết bản thân tự tin để hòa nhập hơn trong cộng đồng.
Với 100% quỹ quyên góp được sẽ tài trợ cho tổ chức Operation Smile. Trong 3 năm tổ chức, chương trình đã quyên góp được hơn 900 triệu đồng và trao được cho gần 200 nụ cười Việt.
Chương trình chạy bộ từ thiện gây quỹ Mổ Hàm Ếch được tổ chức định kỳ vào tháng 11 hàng năm và đã trở thành một hoạt động mang tính xã hội và có sức ảnh hưởng lớn đến toàn cộng đồng.